Trong ký ức của bà và mẹ, Diệp luôn là người quan tâm đến mọi người.
Có bất kỳ đồ ăn trong nhà cô bé cũng luôn dành phần cho bà và mẹ.
Khai nhận ngày 13 tháng 9 năm 2017, trên đường đi uống cà phê, Thiện gặp bé Diệp.
Diệp có nhờ Thiện hái nhờ trái cóc nên Thiện nảy sinh ý định quan hệ tình dục.
Thiện dụ Diệp ra phía sau vườn.
Biết Thiện có ý định xấu, Diệp chống cự nên Thiện đã đánh nhiều cái vào vùng đầu, mặt và dìm đầu Diệp xuống nước, khiến nạn nhân tử vong.
Sát hại Diệp xong, Thiện lôi xác nạn nhân sang khu đất khác để chôn xác phi tang.
Nguyễn Nhâm Thiện bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên bản án 25 năm tù về các tội giết người và hiếp dâm trẻ em.
Nguyễn Nhâm Thiện được xác định có bệnh lý tâm thần, hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Tối đêm đó trông hoài cha nó ngủ đây cũng không thấy gì.
Nằm đây vậy chứ ngủ ghê gì, tôi bển tôi thức sáng đêm với thằng anh đó.
Trông đợi nó về, không thấy nó về.
Nghe gục ghịch cái gì thì chạy qua.
Thì không phải là nó.
Nhỏ em nó mới nói chị ba em nói chị bình tĩnh chị đừng có xỉu.
Hỏi cái gì cái nói.
Diệp bị người ta giết chết rồi.
Là lúc đó là em hết biết rồi.
Em lên nhà là em xỉu em chết luôn.
Em đâu có gặp mặt con em đâu.
Tới giờ em không có gặp mặt.
Hồi mà nó liệm nó rồi em cũng không có gặp mặt con em luôn nữa.
Chị Trần Thị Bé Nhung đi xuống dọc theo.
Mương nước phía sau nhà để tìm cua bắt ốc.
Sáng nào cũng vậy.
Chị vẫn miệt mài với công việc của mình dù thu nhập chẳng đáng bao nhiêu.
Công việc là cuộc sống và cũng là niềm vui của chị kể từ khi con gái rời xa mình.
Rồi thành ra nó thấy tội, nó có bệnh rồi không có bình thường.
Số phận đã mang Diệp đi mãi mãi.
Mang theo cả niềm hy vọng.
Mà gia đình và bản thân em vẫn đang ấp ủ.
Diệp có một người dì ruột đang sinh sống ở Nhật Bản.
Năm vừa rồi em được đón qua đấy chơi với dì.
Đất quý người, người hợp đất.
Hai dì cháu đã hẹn khi học xong phổ thông.
Sẽ bảo lãnh cho em sang Nhật Bản.
Để tiếp tục học tập và làm việc.
Nhưng ước mơ vừa mở ra.
Thì đã vội vàng khép lại.
Từ hồi con em mất.
Tới giờ là em xuống luôn.
Chị thấy em đâu có mặn gì nổi đâu.
Em khóc hoài.
Ai cũng nói, ai cũng khuyên.
Em trơn nói thôi đi đừng á, cái gì cũng bỏ qua đi.
Mà em nói trời con em vậy em đâu có bỏ được.
Trong mình tôi cũng hết biết rồi.
Thức sáng đêm đó là tôi cũng thấy cháu tôi vậy.
Tôi cũng không chịu nổi nữa.
Rồi cũng phải dằn lại chứ làm sao bây giờ.
Hiện giờ là tôi thấy hôm qua thôi.
Tôi qua thấy hình nó tôi cũng không chịu nổi nữa.
Ngọn lửa ước mơ đã lụi tàn.
Bà nội Diệp chỉ còn biết thắp nén nhang.
Cho ấm lòng người mất.
Cho nguôi ngoai nỗi nhớ thương.
Bà từng đi bộ ra sau vườn.
Nơi có mộ Diệp để trò chuyện cùng cô cháu gái.
Đã gần một năm trôi qua.
Nhưng có lẽ sự thiếu vắng tiếng cười nói.
Của Diệp trong nhà mỗi ngày.
Không thể làm bà quên được.
Nỗi đau không thể gọi thành tên.
Cách nhà Diệp không xa là ngôi nhà của Nguyễn Nhâm Thiện.
Ngôi nhà được xây kiên cố bằng tường gạch.
Nhưng đó là căn nhà tình nghĩa do chính quyền đã xây tặng.
Thiện đi tù.
Mẹ Thiện ở nhà một mình.
Với nỗi cô đơn bủa vây.
Trời ơi khổ quá trời.
Lâu lâu cảnh khổ.
Coi như lúc trước còn lương hướng đi thăm nó được.
Phụ vô bị nói 4-5.
Tôi cũng.
Vậy hai đứa.
Bạn rồi nó cho tiền xe.
Nhưng mà đi vô gửi chút ít.
Gì đó gởi.
Có khi gặp người trong trại giam.
Hổm bà đó cho được 4 lần.
ba tràng ba trăm linh
Thấy cái hoàn cảnh mình đi.
Sao gửi có 5 bịch cà phê được cho.
Mấy cậu bán cũng thấy.
Hoàn cảnh là nghèo khổ sống là.
Coi như neo đơn.
Nhờ trợ cấp của nhà nước.
Vợ chồng bà Lê Thị Lạc.
Kết hôn gần một chục năm.
Nhưng không thể sinh con.
Họ nhận Thiện về nuôi.
Và hết lòng chăm sóc.
Hơn chục năm trước khi Thiện được 10 tuổi.
Bố qua đời vì bạo bệnh.
Nhà chỉ còn lại hai mẹ con.
Thiện vừa ốm đau bệnh tật.
Lại không được nhanh nhẹn như những đứa trẻ khác.
Cùng trang lứa.
Nên phải bỏ học giữa chừng.
Thương gia cảnh gia đình nghèo khó.
Chính quyền địa phương đã xây cho mẹ con bà.
Một căn nhà tình nghĩa.
Nào có ngờ đâu.
Ngôi nhà cũng là nơi chứng kiến.
Cuộc chia tay đẫm nước mắt.
Của bà với cậu con trai.
Bà Lạc đã gặp lại Thiện.
Trong buổi thực nghiệm điều tra.
Mà công an tỉnh tổ chức.
Mẹ con bà đã ôm nhau khóc trong nước mắt.
Trời ơi, thấy tội đau khổ cho gia đình ta lắm.
Mất con mình con còn.
Tù tội nhưng mà mình còn gặp mặt cậu đúng.
Tôi đau xót vì gia đình bên đó lắm.
Nói thiệt, nói hoài gì à tội nghiệp.
Con người ta nuôi ấy có.
Tâm đạo biết, như giờ trong tâm cũng biết.
Thấy tội cho con người ta lắm.
Đã bước sang tuổi xế chiều.
Bà Lạc không còn ai ruột thịt bên cạnh.
Bà lo rằng mình không thể đợi được.
Cho đến ngày con ra tù.
Chuyện xảy ra.
Bà Lạc vơ vét hết số tiền tích cóp được.
Vay mượn bà con.
Để mang sang tạm.

Với gia đình nhà nạn nhân được 5 triệu.
Dù gia đình nạn nhân không đòi hỏi gì thêm.
Nhưng đã có bức ngăn cách giữa hai nhà.
Liền hè giáp mái.
Họ đã không thể bước qua được.
Rào cản vô hình đó.
Thiện giết người.
Và phải chịu hình phạt của pháp luật.
Nhưng hành vi của Thiện không chỉ là cướp đi.
Sinh mạng của bé gái 13 tuổi.
Mà còn mang đi tất cả hy vọng.
Về một tương lai tươi sáng.
Của bé cùng gia đình.
Thiện cũng làm tắt luôn hy vọng.
Của bà Lạc.
Về một điểm tựa cuối đời.
Không biết bà có còn được gặp lại con nữa không?